Tại bến Nhà Rồng này, người bắt đầu hành trình tìm chân lý với công việc phụ bếp trên tàu. Việc mà người xuống được tàu để.

Là sức trẻ và ý chí không lùi bước trước gian khó.
Từ điểm khởi đầu là bến Nhà Rồng này, Nguyễn Tất Thành đã qua hành trình trên 30 quốc gia để đến với con đường cách mạng vô sản của chủ nghĩa Mác Lênin.
Con đường độc lập dân tộc gắn liền với chủ nghĩa xã hội.
Để rồi hơn 30 năm sau, ngày 2 tháng 9 năm 1945, người đã đọc bản tuyên ngôn độc lập, tuyên bố trước toàn thế giới về sự ra đời của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, nhà nước dân chủ nhân dân đầu tiên ở Đông Nam Á.
Lời bất hủ ấy ở trong bản tuyên ngôn độc lập năm 1776 của nước Mỹ.
Người đã đi qua cả một quãng đường dài của sự nghiệp cách mạng, từ bến Nhà Rồng cho đến quảng trường Ba Đình ở thủ đô Hà Nội, một hành trình gian nan làm thay đổi vận mệnh của cả một dân tộc, từ nô lệ, lầm than, trở thành một dân tộc độc lập, tự do.
Ngày nay, Bến Nhà Rồng là khu lưu niệm về Chủ tịch Hồ Chí Minh, nơi ghi dấu mốc đầu tiên trong hành trình cứu nước giải phóng dân tộc của người.
Năm 1982, khu lưu niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh trở thành Bảo tàng Hồ Chí Minh chi nhánh thành phố Hồ Chí Minh.
Bảo tàng có diện tích 1.500 m2.
Với 9 gian trưng bày. Trong đó có 6 phòng trưng bày những chuyên đề, gồm tư liệu, hiện vật, hình ảnh liên quan tới tiểu sử, sự nghiệp hoạt động cách mạng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Ba phòng trưng bày chuyên đề thời sự, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ chính trị tuyên truyền trong từng giai đoạn.
Chúng tôi cũng cố gắng tức là để lần lượt giới thiệu với khách tham quan tất cả những cái hiện vật mà bảo tàng đã sưu tầm.
Hoặc là được các tập thể cá nhân hiến tặng trong 35 năm qua.
Trong đó thì có những cái hiện vật nó gắn với những câu chuyện và những con người mà sau này khi chúng tôi giới thiệu với khách tham quan thì luôn nhận được một cái sự tức là đồng cảm, một cái sự xúc động.